Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Minh Lợi, 55 tuổi, trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Để điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Ngày 5 tháng 9 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk tiếp nhận đơn của Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Chư Quynh tố cáo Trần Minh Lợi đang.

Chưa được kiểm chứng, chưa có kết luận của cơ quan chức năng. Hành vi này đã xúc phạm danh dự nhân phẩm, uy tín, xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cá nhân chánh án cũng như Tòa án Nhân dân huyện.
thưa quý vị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắc vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can
lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân
thưa quý vị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đắk lắc vừa tống đạt các quyết định khởi tố bị can